Chiều nay 24 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về nội dung dự kiến kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là hơn 17 ngày.
Khai mạc vào ngày 20 tháng 5 và bế mạc vào ngày 19 tháng 6.
Đa số ý kiến nhất trí việc tổ chức kỳ họp thứ 9 theo hai đợt, trực tuyến và tập trung.
Đợt 1, họp trực tuyến gồm các nội dung khai mạc kỳ họp.
Đại diện Chính phủ báo cáo nhanh một số vấn đề về tình hình kinh tế xã hội.
Nghe báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 9.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8.
Thảo luận các dự án luật, dự thảo nghị quyết trình Quốc hội xem xét, thông qua.
Đợt 2, họp tập trung, Quốc hội xem xét các báo cáo và quyết định một số vấn đề về kinh tế.
Xã hội, ngân sách nhà nước, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước, xem xét.
Quyết định chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc.
Thiểu số. Thảo luận các dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến và thông qua một số dự án luật.
Đáng chú ý, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ thay đổi hình thức chất vấn, từ chất vấn trực tiếp.
Tại hội trường sang hình thức các đại biểu gửi văn bản nội dung chất vấn. Bộ trưởng.
Các thành viên chính phủ sẽ trả lời, không bố trí thảo luận ở tổ nhưng sẽ tăng thời gian thảo luận.
Tại phiên toàn thể đối với một số nội dung và khuyến khích đại biểu tăng cường góp ý kiến bằng văn bản.